Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử quyết định giữ nguyên bản án sơ thẩm tuyên phạt Nguyễn Sĩ Đạt tử hình về tội giết người, Lê Việt Hoàn tử hình về tội giết người, tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí quân dụng, Lê Thái Duy 20 năm tù về tội giết người và tội sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Hòa Bình đã bắt giữ đối tượng vận chuyển một lượng lớn ma túy.
Vào khoảng 2 giờ 30 phút rạng sáng nay, phát hiện xe ô tô biển kiểm soát 27C 03948 chạy quá tốc độ. Tổ công tác đã ra tín hiệu dừng xe nhưng lái xe tăng ga bỏ chạy. Tổ công tác đã tiến hành truy đuổi, yêu cầu dừng xe để kiểm tra.
Trong quá trình kiểm tra, lái xe đã rút dao chống trả lực lượng chức năng và định tăng ga bỏ chạy, tuy nhiên đối tượng đã bị khống chế ngay sau đó.
Lợi dụng trời tối, đối tượng nữ ngồi tại ghế phụ đã bỏ chạy lên cánh rừng cạnh đường quốc lộ 6.
Kiểm tra xe, lực lượng công an thu giữ 8 bánh heroin, 9 kg ma túy đá và 2 viên ma túy tổng hợp.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai tên là Lò Văn Thư, trú tại xã Nà Tàu, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Còn đối tượng nữ bỏ chạy tên là Lò Thị Hồng, trú tại huyện Mường Ảng, tỉnh Điện Biên.
Vào ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Lâm Đồng mở phiên tòa sơ thẩm xét xử vụ án hình sự và tuyên phạt 7 năm tù đối với bị cáo Trần Thị Xuân Thu.
Trú tại xã Hiệp An, huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng về tội lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, trong thời gian từ năm 2014 đến năm 2016, lợi dụng là cán bộ công chức tại xã Hiệp An.
Đồng thời là tổ trưởng tổ tiết kiệm vay vốn thôn Định An, xã Hiệp An, huyện Đức Trọng.
Thu đã mạo danh 15 hộ dân tại xã Hiệp An để lập khống 16 hồ sơ vay vốn ưu đãi của Ngân hàng Chính sách Xã hội huyện Đức Trọng.
Chiếm đoạt tổng số tiền là 582 triệu đồng.
Nhặt được của rơi rồi lại tìm mọi cách đòi tiền chuộc, đối tượng Nguyễn Thanh Dũng ở huyện Gia Lâm, Hà Nội.
Đã bị công an huyện Văn Giang, Hưng Yên khởi tố về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Vào ngày 17 tháng 5 vừa qua, Nguyễn Thanh Dũng điều khiển xe mô tô đến đoạn đường 379B.
Thị trấn Văn Giang thì nhặt được chiếc ví bên trong có sổ hộ khẩu, thẻ căn cước công dân, giấy phép lái xe.
Giấy đăng ký xe ô tô cùng nhiều giấy tờ quan trọng khác mang tên Quản Đức Huy.
Nhận thấy đây đều là các giấy tờ quan trọng nên Dũng đã liên hệ điện thoại với anh Huy và ra giá 15 triệu đồng tiền chuộc.
Trong lúc đang nhận tiền của anh Huy tại chân cầu thuộc khu đô thị Eco Park thì Dũng đã bị công an huyện Văn Giang bắt giữ.
Đến Việt Nam hoạt động lừa đảo qua mạng.
Một nhóm đối tượng người Trung Quốc đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Lạng Sơn bắt giữ.
Và tiến hành bàn giao toàn bộ đối tượng cùng tăng vật cho công an Trung Quốc để tiếp tục điều tra làm rõ.
Các đối tượng người Trung Quốc gồm 7 nam 1 nữ thuê trọ tại số nhà 147 đường Bắc Sơn. Thoát đi. Người ta phải thoát ra.
Phường Hoàng Văn Thụ, thành phố Lạng Sơn để hoạt động lừa đảo qua mạng.
Khám xét chỗ ở của các đối tượng đã thu giữ được 4 máy tính, 5 laptop, 21 điện thoại di động, 62 thẻ ngân hàng cùng một số thiết bị khác.
Các đối tượng khai nhận là.
Được một số đối tượng Trung Quốc thuê sang Việt Nam để lắp đặt, sử dụng các thiết bị công nghệ cao.
Lập tài khoản giả mạo công ty doanh nghiệp để lôi kéo, lừa người Trung Quốc đầu tư tiền để chiếm đoạt.
Qua kiểm tra sơ bộ cho thấy số tiền lừa đảo đầu tư là rất lớn.
Vào chiều ngày hôm nay, đại diện Thanh tra Chính phủ phối hợp với Cục Điều tiết Điện lực Bộ Công Thương.
Cục Quản lý giá Bộ Tài chính công bố quyết định thanh kiểm tra việc điều chỉnh giá bán điện.
Thu tiền điện của Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN.
Dự kiến trong 35 ngày, đoàn thanh tra sẽ kiểm tra xác minh toàn diện việc chấp hành quy định của pháp luật.
Trong việc điều chỉnh mức giá bán lẻ điện từ ngày 20 tháng 3 và phương pháp tính giá thu tiền điện.
Trước đó, vào ngày 3 tháng 5, Thủ tướng Chính phủ đã yêu cầu Thanh tra Chính phủ chủ trì kiểm tra.
Việc điều chỉnh giá bán điện, phương pháp tính giá và việc thu tiền điện.
kết quả sẽ báo cáo thủ tướng trong tháng sáu năm hai nghìn mười chín
6 năm 2019.
Thông tin này cũng đã kết thúc bản tin nhanh phát sóng lúc 20 h hàng ngày của truyền hình Công an Nhân dân.